Bão số 5 cũng đã gây mưa rất lớn khiến nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi bị ngập nặng.
Lũ bắt đầu lên nhanh trên các sông và sau đây là ghi nhận của phóng viên Thành sự tại thời điểm này.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay bão số 5 đi qua tỉnh Quảng Ngãi và đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Điều đặc biệt là áp thấp nhiệt đới hiện nay đã gây ra mưa diện rộng.
Mực nước ở một số con sông đã dâng cao.
Tại các địa bàn huyện núi thì cũng xảy ra tình trạng sạt lở núi, nhiều tuyến đường bị hư hỏng.
Hiện lực lượng công an Quảng Ngãi cũng phối hợp với chính quyền địa phương để khẩn trương khắc phục thiệt hại do bão số 5 gây ra.
Tính đến 9 giờ sáng ngày 12 tháng 9, Quảng Ngãi đã có mưa lớn.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh đã phát công văn đề nghị các địa phương khẩn trương ứng phó.
Dù bão số 5 suy yếu thành áp thấp khi vào bờ nhưng lại khiến mưa to rải rác khắp tỉnh Quảng Ngãi.
Lượng mưa giao động từ 350 mm đến 650 mm.
Dự báo trong 6 tới 12 giờ tới, lũ trên sông Vệ và sông Trà Câu ở mức báo động 3, sông Trà Khúc và sông Vệ ở mức báo động 2.
Các địa phương chủ động di rời dân vùng trũng thấp, vùng có nguy cơ cao sạt lở.
Đồng thời tổ chức lực lượng thu hoạch nông sản, lúa cho người dân.
Bởi tình hình ngập úng sẽ xảy ra ở hầu khắp các cánh đồng trên toàn tỉnh Quảng Ngãi.